Năm đầu tiên tổ chức nên kỳ thi này nhận được sự quan tâm của đông đảo dư luận, thí sinh và cả các bậc phụ huynh học sinh nữa.
Trước khi đến với những thông tin về những chính sách mới quanh kỳ thi đánh giá năng lực thì mời quý vị cùng với các bạn cùng nhìn lại kỳ thi này cũng như những kết quả đã đạt được.
Điểm khác biệt với các kỳ thi khác, thời gian tổ chức thi đánh giá năng lực của Bộ Công an được tổ chức ngắn gọn chỉ trong một buổi nhằm tiết kiệm chi phí.
Hơn 8.000 thí sinh tham gia dự thi tại 20 điểm trên khắp cả nước.
Kỳ thi đánh giá năng lực đã diễn ra an toàn, nghiêm túc, tại các điểm thi không có tình trạng mất an ninh trật tự.
Các học viện, trường đại học Công an Nhân dân đã chuẩn bị tốt cơ sở vật chất.
Qua kết quả được công bố vào ngày 29 tháng 7, kỳ thi đánh giá năng lực có 7.936 em đạt từ 30 điểm trở lên.
Số thí sinh đạt từ 50 điểm trở lên chiếm 46,4% tổng số thí sinh dự thi.
Có hai thí sinh đạt điểm cao nhất là 80 điểm, không có thí sinh đạt điểm tuyệt đối.
Kết quả của kỳ thi đã đạt được mục đích đề ra, đó là kiểm tra, đánh giá kiến thức và phân loại thí sinh phục vụ tốt cho việc xét tuyển đại học.
Là năm đầu tiên tổ chức bài thi đánh giá năng lực nên cách tính điểm xét tuyển, điểm sàn vào các trường Công an Nhân dân sẽ có nhiều điểm khác biệt so với những năm trước.
Cụ thể như thế nào?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Đỗ Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Đào tạo Bộ Công an để giải đáp.
Về những điểm mới xung quanh nội dung này.
Trước tiên xin cảm ơn Thiếu tướng đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Thiếu tướng, cùng với điểm mới trong việc tổ chức bài thi đánh giá năng lực, vậy thì cách tính điểm của các trường công an năm nay sẽ như thế nào?
Với cách thức tính điểm của cái kỳ thi năm nay của Bộ Công an ấy thì điểm xét tuyển sẽ được quy về thang điểm 30, trong đó điểm 3 môn thi thuộc tổ hợp xét tuyển ấy là chiếm 40%.
Điểm bài thi đánh giá của Bộ Công an là chiếm 60% cộng với điểm ưu tiên khu vực, ưu tiên đối tượng và điểm thưởng theo cái quy định.
Ví dụ thí sinh A thi 3 môn toán lý hóa được 26 điểm, bài thi đánh giá được 57 điểm ở khu vực 1 và thuộc đối tượng là người dân tộc thiểu số.
Thì điểm xét tuyển của thí sinh A sẽ được tính là cái điểm xét tuyển sẽ bằng 26 điểm nhân với 0,4 là do cái điểm thi tốt nghiệp chiếm 40% cái tổng điểm xét tuyển.
Và cộng với 57 điểm nhân với 0,3 để quy từ cái thang điểm 100 về thang điểm 30, sau đó sẽ nhân với 0,6 do cái bài thi đánh giá của Bộ Công an chiếm 60% tổng số điểm.
Và cộng với 0,75 điểm ưu tiên khu vực cộng với 2 điểm ưu tiên đối tượng và bằng là 23,41 điểm. Đấy là cái điểm mà chúng tôi sẽ tính toán để làm cái điểm xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân.

Thưa tướng thì điểm xét tuyển các trường công an năm nay có dao động gì so với năm trước ạ?
Do cái cách tính điểm của các trường Công an Nhân dân năm nay cũng có sự khác hơn so với năm ngoái.
Năm ngoái là chúng tôi dựa vào cái điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông của các em, thì năm nay có cái bài thi đánh giá của Bộ Công an thì chắc chắn là cũng có cái khác hơn một chút.
Và như chúng tôi cũng vừa có trình bày là năm nay các em phải thi rất nhiều môn là toán học văn cho môn tự luận và lý hóa sinh, sử địa, giáo dục công dân, ngoại ngữ.
Cho cái phần trắc nghiệm thì chắc chắn là năm nay cái điểm xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân cũng có sự khác biệt hơn so với năm ngoái.
Tuy nhiên thì cái điểm ngưỡng mà chúng tôi tính toán để làm cái sàn để xét vào các trường Công an Nhân dân ấy, thì các em chỉ cần đạt là 15 điểm cho 3 môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông, không có điểm liệt.
Và đạt 20 điểm của cái bài thi đánh giá của Bộ Công an là đủ cái điểm sàn để xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Thiếu tướng cũng lưu ý gì cho các thí sinh khi mà nộp hồ sơ xét tuyển vào trường công an?
Theo quy định thì Bộ Công an chỉ tiếp nhận xét tuyển đối với thí sinh đăng ký nguyện vọng 1 vào một học viện trường Đại học Công an Nhân dân.
Theo đúng cái phân vùng của Bộ Công an. Do đó những thí sinh đã đạt sơ tuyển, các em phải kiểm tra chắc chắn bản thân đã có cái tài khoản đăng ký xét tuyển theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tài khoản này sẽ được sử dụng để đăng ký và xác nhận nguyện vọng nhập học khi trúng tuyển.
Đồng thời theo quy định của Bộ Công an ấy, thí sinh đã đạt được cái sơ tuyển ấy, được phép điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển giữa các trường Công an Nhân dân với nhau.
Không biết là với cái thành công của kỳ thi vừa rồi thì lộ trình tới đây thì Bộ Công an có tổ chức một kỳ thi hoàn toàn độc lập hay không vào những năm tiếp theo, thưa Thiếu tướng?
Qua đánh giá cái kỳ thi năm nay chúng tôi thấy rằng là một kỳ thi được tổ chức rất là nghiêm túc.
Tất cả các tiêu chí đã đặt ra, các khâu an ninh an toàn từ khâu làm đề.
Tổ chức coi thi, chấm thi.
Đã đáp ứng được tất cả những cái yêu cầu của cái kỳ thi năm nay đề ra và đáp ứng được tất cả những yêu cầu đó.
Và kết quả công tác chấm thi thì cho thấy sau khi cái kỳ thi này thì Cục Đào tạo phối hợp với các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân cùng với các đơn vị chức năng.
Có đánh giá rất là kỹ lưỡng tổng thể trên tất cả các mặt để rút ra những mặt ưu.
Và cũng rút ra những mặt hạn chế, và qua đó thì chúng tôi sẽ có những đề xuất đối với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Để có cái kỳ thi sang năm và những năm tiếp theo tốt hơn, để có thể lựa chọn được những cái học sinh có đầy đủ những cái kiến thức, năng lực.
Cũng như là những yêu cầu để vào học tập trong các trường Công an Nhân dân để nhằm mục tiêu là xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn Thiếu tướng về những chia sẻ vừa rồi. Từ ngày 1.
Tháng 9, gửi hàng trên xe khách phải cung cấp ít nhất 5 thông tin. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Chính phủ vừa thông qua đề nghị xây dựng nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn biển số ô tô thông qua đấu giá.
Dự thảo quy định biển số được đưa ra đấu giá là biển ô tô nền màu trắng, chữ và số màu đen trong kho biển số chưa được đăng ký.
Mà công an dự kiến cấp mới theo từng tháng, quý, 6 tháng hoặc một năm.
Việc này không áp dụng với biển số cấp cho xe mua sắm từ ngân sách nhà nước, xe của quân đội sử dụng vào mục đích quốc phòng.
Xe của doanh nghiệp quân đội làm kinh tế, xe của tổ chức doanh nghiệp nước ngoài, cơ quan đại diện ngoại giao.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 47/2022 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 10/2020 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Theo đó, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách là.
Xe, nhân viên phục vụ trên xe nếu có khi nhận hàng hóa ký gửi xe ô tô.
Người gửi hàng hóa không đi theo xe.
Phải yêu cầu người gửi cung cấp đầy đủ, chính xác 5 thông tin, gồm tên hàng hóa, họ và tên.
Địa chỉ, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân, số điện thoại liên hệ của người gửi và người nhận.
Đối với cân nặng hàng hóa có thể yêu cầu hoặc không. Nghị định này có hiệu lực từ ngày.
1 tháng 9 năm 2022. 100% cơ sở y tế khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Là mục tiêu của Thành phố Hồ Chí Minh trước ngày 10 tháng 8 năm nay.
Việc này nhằm thực hiện chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đẩy mạnh sử dụng căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Qua đó từng bước thay thế thẻ bảo hiểm y tế trên cơ sở tích hợp các thông tin.
Giấy tờ cá nhân vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Quá trình tích hợp này giúp xác định lịch sử khám chữa bệnh.
Thông tin các lần khám trước đó sẽ lưu lại trên hệ thống máy tính như một hồ sơ bệnh án điện tử thu nhỏ.
Tuy nhiên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam lưu ý do việc xác thực thông tin công dân.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm đang hoàn thiện.
Nên người dân khi đi khám chữa bệnh lần đầu nên mang theo thẻ bảo hiểm y tế kèm giấy tờ tùy thân.
Có ảnh hoặc điện thoại thông minh có tích hợp ứng dụng VSSID.